Kính thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh hiện có hơn 1.300 doanh nghiệp gặp khó khăn do dịch Covid-19.
Và với hơn 42.500 người mất việc hoặc là ngừng việc từ đầu năm đến nay.
Và thông tin trên vừa được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong.
Công bố tại hội nghị gặp gỡ doanh nghiệp trên địa bàn bị ảnh hưởng bởi Covid-19.
Diễn ra tại Ủy ban Nhân dân thành phố vào sáng ngày 10 tháng 6.
Số liệu của Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố cho thấy.
Có 2.274 công ty hoàn tất thủ tục giải thể và 9.308 doanh nghiệp tạm ngưng hoạt động.
Trong 6 tháng đầu năm, mỗi tháng có khoảng 7.000 người lao động thất nghiệp.
Một ngày mới bắt đầu có khoảng 230 người ở nhà và thất nghiệp.
Ủy ban nhân dân tp hcm cho biết đến nay, thành phố đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Song tình hình diễn biến còn phức tạp.
Kinh tế thành phố nói chung và cộng đồng doanh nghiệp bị ảnh hưởng nặng nề.
Lao động sụt giảm, nguồn nguyên liệu phụ thuộc nhập khẩu khan hiếm.
Tiếp cận khách hàng bị ảnh hưởng, chuỗi cung ứng bị gián đoạn, số lượng đơn hàng bị giảm đột ngột.
Khó khăn của doanh nghiệp kéo theo người lao động bị ảnh hưởng như cắt giảm giờ làm hoặc buộc phải nghỉ việc.
Giãn việc phải nghỉ luân phiên dẫn đến giảm thu nhập.